Vùng biên giới huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai hiện đã bước vào mùa thiếu nước trầm trọng.
Đặc biệt là ở xã Tả Gia Khâu, được ví như là Trường Sa cạn.
Nguồn nước ngọt ở đây vô cùng quý hiếm.
Và những giọt nước ngọt nghĩa tình giúp dân sinh hoạt, sản xuất.
Được các chiến sĩ đồn biên phòng Tả Gia Khâu, bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai mang về.
Lại càng tô thắm thêm tình quân dân đặc biệt ở nơi đây.
Tả Gia Khâu và Dìn Chin là hai xã biên giới thuộc huyện Mường Khương.
Tỉnh Lào Cai, với đặc thù về khí hậu và thổ nhưỡng nên nước ngọt ở đây rất thiếu.
Vì vậy, nguồn nước phục vụ sinh hoạt và sản xuất của người dân nơi đây trở nên đặc biệt quý hiếm.
Ở nơi xa huyện nhất, ít dân nhất và thiếu nước nhất như vậy lại có đồn biên phòng Tả Gia Khâu.
Với mỗi người cán bộ, chiến sĩ nơi đây luôn làm theo khẩu hiệu.
Đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Bởi vậy, các chiến sĩ biên phòng luôn tìm cách giúp dân lấy được nguồn nước sạch.
Để bà con đồng bào bớt khó nhọc hơn, nhất là dịp Tết đến xuân về.
Cái nơi này là cái nguồn nước duy nhất của Tả Gia Khâu.
Mà thường là vào buổi chiều hoặc buổi sáng thì bà con phải xuống lên này để lấy nước về.
Mà phụ nữ là nhìn thấy cái khó khăn như vậy.
Thì bộ đội biên phòng nói chung, đồn biên phòng Tả Gia Khâu nói riêng.
Đã thường xuyên vào cùng với bà con để lấy nước về sinh hoạt.
Và từ những cái hoạt động như vậy thì mới tình cảm quân dân ngày càng gắn bó trên mảnh đất.
Có thể nói là Trường Sa cảng ở nơi biên giới.
Những cán bộ chiến sĩ trong đội vận động quần chúng của đồn biên phòng Tả Gia Khâu.
Được đồng bào trìu mến gọi tên là đội săn nước.
Ở Dìn Chin và Tả Gia Khâu chỉ có duy nhất một nguồn nước từ khe đá trên núi Phìn Chư cách đơn vị hơn 5 km.
Bộ đội biên phòng nơi đây đã dẫn nguồn nước sạch về để ban ngày nhân dân dùng.
Tối mới đến lượt bộ đội.
Vì thế mà đồng bào yêu mến, gắn kết với những người chiến sĩ mang quân hàm xanh ở Tả Gia Khâu.
Trong cái tình cảnh như thế này thì cũng rất là cảm ơn các chú bộ đội biên phòng.
Thì cũng rất là quan tâm đến bà con.
thì hàng ngày hàng giờ các chú bộ đội biên phòng cũng rất là quan tâm đến bà quang
Công từng chiến sĩ, từ cán bộ để xuống quan tâm với bà con để.
Xuống cùng bà con lấy nước, vác nước để phục vụ từng hộ gia đình thôn bản.
Tết đến xuân về, những giọt nước nghĩa tình mà bộ đội biên phòng ở Tả Gia Khâu mang đến cho người dân càng ý nghĩa hơn.
Niềm vui và sự biết ơn thể hiện trên mỗi nụ cười của bà con thôn bản.
Và tình cảm quân dân đặc biệt đó ngày càng thắm thiết.
Nó cũng giúp cho thế trận.
Toàn dân ngày càng được củng cố vững chắc hơn, góp phần giữ vững chủ quyền an ninh biên giới và đại đoàn kết dân tộc.